Xoáy, mưa đá và gió giật mạnh. Sau những cơn mưa rông trái mùa vào chiều và đêm qua thì lúc này Nam Bộ và Tây Nguyên đã quay trở lại với tiết trời nắng ráo.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên từ 31 đến 34 độ.
Trong khi đó Nam Bộ là từ 33 đến 35 độ. Nắng nóng tiếp tục xuất hiện cục bộ ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Khoảng sau 16 giờ chiều nay, do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông di chuyển từ biển vào.
Mây đối lưu sẽ lại hình thành trở lại và tiếp tục gây mưa rông từ giải rác đến nhiều nơi.
Ở các tỉnh Tây Nguyên và khu vực miền Đông Nam Bộ.
Người dân cũng cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và mưa đá có thể xảy ra.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ từ chiều và tối nay sẽ chịu tác động của không khí lạnh, mưa rông xuất hiện.
Đêm gió chuyển hướng đông bắc với cường độ mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Còn tại khu vực huyện đảo Hoàng Sa, từ tối và đêm nay, gió bắt đầu chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Gần sáng và ngày mai có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại